Đúng 1 giờ 30 phút ngày 27 tháng 5, chuyến bay mang số hiệu DZ62249 xuất phát từ Bảo An, Thâm Quyến, Trung Quốc đã hạ cánh tại cảng hàng không quốc tế Vân Đồn.
Đây là chuyến bay quốc tế đầu tiên đáp xuống sân bay Vân Đồn, sân bay tư nhân đầu tiên của Việt Nam.
Dự kiến trong tháng 6 tới, Vân Đồn sẽ khai thác thêm các đường bay quốc tế mới như là Vân Đồn Đài Loan của Bamboo Airways, Vân Đồn Incheon Hàn Quốc của Vietnam Airlines.
Đối với thị trường Trung Quốc, sắp tới sẽ có thêm các đường bay tới Hải Nam, Nam Ninh, Quảng Châu.
Nằm trong chiến lược mở thêm nhiều đường bay mới, đặc biệt là tới các thị trường quốc tế giàu tiềm năng, Cảng hàng không quốc tế Vân Đồn đang lên kế hoạch tổ chức nhiều sự kiện, chương trình xúc tiến thị trường trong năm nay.